Thông tin mới nhất về vụ án gây rúng động dư luận, giết người rồi phân xác bỏ vào thùng rác xảy ra vào rạng sáng ngày 16 tháng 12 tại khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Sau gần 2 ngày tích cực điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã xác định được danh tính của nạn nhân và nghi phạm gây ra vụ án.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương, nạn nhân là anh Trần Thanh Tú, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng, hiện đang tạm trú tại phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Còn nghi phạm của vụ án là Hàng Thị Hồng Diễm, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Phương Phú, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, là vợ của nạn nhân.
Hàng Thị Hồng Diễm khai nhận vào đêm ngày 15 tháng 12 năm 2017, sau khi anh Trần Thanh Tú đi nhậu về thì giữa Tú và Diễm xảy ra mâu thuẫn dẫn đến ẩu đả nhau.
Trong lúc giằng co, Diễm đã dùng dao chém anh Tú tử vong.
Sau khi nạn nhân chết, Hàng Thị Hồng Diễm dùng dao phân xác anh Tú ra làm nhiều mảnh nhỏ, cho vào túi ni lông và ba lô, sau đó đem bỏ tại các điểm tập kết rác trên địa bàn phường Thuận Giao để phi tang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tích cực tìm kiếm các phần thi thể còn lại.
Của anh Trần Thanh Tú, thu thập tài liệu chứng cứ để xử lý vụ án theo pháp luật.